Tòa nhân dân quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt Nguyễn Hữu Tuyến 2 năm tù, Hoàng Trần Anh Phương 1 năm 3 tháng tù, Đinh Xuân Hiếu, Trương Huỳnh Khánh Huy cùng 9 tháng tù, Đặng Ái Quốc 1 năm tù treo cùng vì hành vi cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước giữa Nguyên Minh Trí và Phạm Hoàng Anh Huy cùng 16 tuổi, trú quận Thanh Khê, nên cả hai đã hẹn nhau đến khu vực cầu Phú Lộc, đường Nguyễn Tất Thành để thanh toán lẫn nhau.
Sau đó Nguyễn Minh Trí đã tập hợp nhóm gồm có Tuyến, Phương, Hiếu, Huy, Quốc và một số thanh niên khác.
Tuyến chuẩn bị một ba lô dao tự tạo rồi đem đến chỗ hẹn phân phát cho các thành viên trong nhóm của Trí.
Tối ngày 22 tháng 10 năm 2018, khi biết nhóm của Phạm Hoàng Anh Huy đang ở khu vực chợ Cồn, nhóm của Trí kéo tới dùng hung khí chém tới tấp và đuổi chém anh Đoàn Anh Minh trong nhóm của Huy, khiến anh này thương tích 14%.
Tại phiên xét xử, các bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Những bản án thích đáng.
Hiện nay, Công an tỉnh Quảng Trị đang thụ lý điều tra vụ án hình sự đối tượng Trần Thị Nhàn lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra từ năm 2016 đến năm 2018 tại Quảng Trị.
Ngày 2 tháng 11 năm 2018, Công an tỉnh Quảng Trị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và áp dụng biện pháp bắt bị can để tạm giam đối với Trần Thị Nhàn, trú tại địa phương. Quá trình điều tra, bị can Nhàn khai từ tháng 8 năm 2016 đến tháng 8 năm 2018 để vay được tiền của nhiều người.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị và một số tỉnh thành phố khác, Nhàn đã đưa ra thông tin gian dối vay tiền để làm đáo hạn ngân hàng cho người khác, nhưng khi nhận được vay tiền, Nhàn đã chiếm đoạt để sử dụng vào mục đích cá nhân. Để đảm bảo quyền lợi ích hợp pháp của người dân và có căn cứ xử lý đối với Trần Thị Nhàn theo đúng quy định của pháp luật, Công an tỉnh Quảng
Thông báo người nào đã thực hiện giao dịch cho vay tiền hoặc giao dịch khác đối với Trần Thị Nhàn, chú phường Đông Lương, thành phố Đông Hà, Quảng Trị thì liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị để được giải quyết.
Địa chỉ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị, km 02 quốc lộ 9, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, điện thoại 02333890243 hoặc 0912 777 009 gặp điều tra viên Dương Phước Thảo.
Trước đó, Luân sống chung như vợ chồng với bạn gái tại nhà trọ ở xã Trường Bình, huyện Cần Giuộc.
Giữa tháng 9 năm 2019, Nguyễn Đăng Linh đến thuê phòng trọ đối diện phòng của Luân.
Đến khoảng 2 giờ 30 phút ngày 26 tháng 9 năm 2019, sau khi phát hiện bạn gái ngủ qua đêm tại phòng trọ của Linh nên cả hai xảy ra.

Gái, Linh liền đạp Luân ngã xuống sàn nhà rồi cả hai bỏ chạy. Luân lấy con dao đuổi theo.
Đâm Linh nhiều nhát khiến Linh tử vong, sau đó Luân đến cơ quan công an đầu thú.
Khoảng 10 giờ ngày hôm qua tại quốc lộ 3 thuộc địa phận xã Đức Vân, huyện Ngân Sơn.
Tỉnh Bắc Kạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Kạn phối hợp với Công an huyện Ngân Sơn.
Phát hiện và bắt quả tang một vụ vận chuyển mua bán pháo trái phép.
Lực lượng chức năng phát hiện hai đối tượng Nguyễn Thành Công, Trần Văn Chính cùng chú tại xã.
Quang Châu, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang, điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 34L.
Theo hướng Cao Bằng, Hà Nội chở 5 thùng pháo hoa có khối lượng hơn 128 kg.
Tại cơ quan công an, Công đã thừa nhận số pháo trên là của mình, được mua tại cửa khẩu Tà Lùng.
Tỉnh Cao Bằng với số tiền 15 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Với hành vi tàng trữ vận chuyển hàng cấm, Văn Đức Lấn, chú huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Sành Phương Anh, chú tỉnh An Lo, Long An vừa bị công an thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh khởi tố vụ án.
Hình sự, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam. Rạng sáng ngày 23 tháng 10 năm 2000.
Lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô do Văn Đức Lấn điều khiển chở Sành Phương Anh với nhiều.
Biểu hiện nghi vấn nên ra tín hiệu dừng xe kiểm tra và phát hiện trên xe có.
400 bao thuốc lá hiệu Hero Z. Bước đầu Lấn và Anh khai nhận số thuốc lá được thuê trở xuống.
Trà Vinh với tiền công là 900.000 đồng. Ngoài ra, cả hai còn thừa nhận gắn biển số xe giả để tránh.
Sự kiểm tra của cơ quan công an. Thông tin từ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương cho.
Biết, đơn vị đã khởi tố đối tượng trong vụ giết chủ cai thầu xây dựng tại xã Vĩnh Hòa, huyện Ninh Giang.
Do đối tượng đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nên được bảo lãnh, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối tượng bị khởi tố là Đinh Thị Then, sinh năm 1989, trú tại thôn Cáp, xã Hồng Dụ, Ninh Giang.
Làm nghề thu mua sắt vụn. Trước đó Then có mâu thuẫn với anh Bùi Ngọc Thành, sinh năm.
Trú tại thôn Vĩnh Xuyên, xã Vĩnh Hòa, Ninh Giang là chủ cai thầu xây dựng. Khoảng 5 giờ 30 phút ngày.
24 tháng 10, Then đi xe máy mang theo con dao gọt hoa quả đến nhà anh Thành để giải quyết mâu thuẫn.
Sau khi lời qua tiếng lại, Then đã dùng dao đâm ba nhát vào người anh Thành khiến anh tử vong sau đó.
Về vụ việc gian lận thi cử trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại Sơn La.
Ngày hôm qua, Ủy ban Kiểm tra tỉnh Sơn La đã ban hành thông báo về kết quả kiểm tra.
Xem xét thi hành kỷ luật với tổ chức Đảng, đảng viên có vi phạm. Theo đó.
Tiến hành kỷ luật đối với 83 đảng viên có vi phạm liên quan, phê bình nghiêm khắc 9 đảng viên.
Đang kiểm tra xem xét đối với 6 đảng viên, chưa xem xét theo quy định đối với hai đảng viên đang.
Nghỉ thai sản.
Trong số đảng viên bị kỷ luật có 46 người là cha mẹ của thí sinh được nâng điểm trái quy định.
Trước đó, Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật đối với ông Hoàng Tiến Đức.
Tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La bằng hình thức cách.
Tất cả các chức vụ trong Đảng. Ủy ban Kiểm tra Trung ương cũng thi hành kỷ luật đối với ông Phạm.
Văn Thủy, tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La bằng hình thức cảnh cáo.
Cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng đã ra quyết định truy nã đặc biệt đối với đối tượng Đinh.
Tiến Sử, sinh ngày 10 tháng 2 năm 1972, quê quán xã Kỳ Phong, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Hộ khẩu thường trú tại 36A Núi Thành, phường 13, quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh.
Nơi cư trú và chỗ ở trước khi trốn tại 1/40 đường Cù Chính Lan.
Phường 13, quận Tân Bình, tp Hcm.
Đinh Tiến Sử đã có hành vi gian dối trong việc bán căn hộ du lịch thuộc dự án khách sạn.
Bavico Đà Lạt và khách sạn Bavico Nha Trang đang thế chấp tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần.
Quân đội cho nhiều người chiếm đoạt nhiều tỷ đồng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu.
Hạn sản xuất thương mại dịch vụ Bạch Việt. Bị can Đinh Tiến Sử bị truy tố về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản quy định tại khoản 4 điều 174 Bộ luật Hình sự, trốn ngày 28 tháng 10 năm 2019.
Đặc điểm nhận dạng, cao 1m65 và có sẹo hình bầu dục dài 1 cm.
Rộng 0,5 cm, cách 2 cm trên sau đuôi lông mày phải.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hồ Thị Ngọc Yến, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại.
Thôn 5, xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận, có nốt ruồi cách 2,2 cm trên sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Hồng Thanh Phong, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Hàm Đức.
Huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận, phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công.
An thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ.
Quan công an nơi gần nhất. Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và.
Sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ.
Bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối.
Không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng.
Công an. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.